đây chính là điều kiện tạo tiền đề để đặt mục tiêu của đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội
Mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 là chương trình lớn nhất từ trước đến nay đang được chính phủ đầu tư dành riêng cho đồng bào dân tộc thiểu số ở Việt Nam. Giai đoạn 1 của chương trình từ năm 2021 đến năm 2025, chính phủ sẽ bố trí nguồn vốn tối thiểu lên đến hơn 137.000 tỷ đồng, ưu tiên đầu tư về cơ sở hạ tầng, tạo sinh kế, phát triển nguồn nhân lực, kết hợp với các chính sách bảo đảm an sinh xã hội. Đây chính là điều kiện tạo tiền đề để đạt mục tiêu của đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 mà Quốc hội 14 đã phê duyệt.
Tạo sự chuyển biến lớn về kinh tế, an sinh xã hội, giảm nghèo nhanh, bền vững.
Thu hẹp dần khoảng cách về mức sống, thu nhập bình quân của vùng dân tộc thiểu số.
Miền núi so với bình quân chung của cả nước.
Đảng và Nhà nước chúng ta rất quan tâm đến đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa.
Tất nhiên là chúng ta mong muốn thì mong muốn nữa, nhưng chí ít là cái nỗ lực của chúng ta.
Rất nhiều các cái chương trình của Quốc hội, của Chính phủ là dành cho ưu tiên để mà thực hiện cái bảo đảm các cái quyền.
Của người dân tộc thiểu số, bình đẳng về tiếng nói, về chữ viết, rồi là bảo đảm các cái đời sống của người dân tộc.
Cuộc sống của đồng bào.
Ở nhiều buôn làng Tây Nguyên đã có sự thay đổi to lớn sau những chính sách ưu tiên của Đảng, Nhà nước.
Cùng với văn hóa gắn kết cộng đồng từ bao đời nay, việc hỗ trợ giúp đỡ nhau cùng phát triển kinh tế.
Khiến cho đời sống của đồng bào ngày càng thêm sung túc.
Bà H'Minie cũng như nhiều gia đình ở Buôn Sách, xã Đờ Lây Yang chưa khi nào nghĩ rằng sẽ có ngày thoát khỏi cái nghèo.
Nhưng giờ đây, điều đó đã trở thành sự thật.
Dựng được căn nhà sàn chắc chắn, có tiền làm vốn để bà khôi phục nghề sản xuất rượu cần truyền thống.
Đều do nhà nước và bà con trong buôn giúp đỡ.
Sự quan tâm của chính quyền, sự đùm bọc của buôn làng khiến cả buôn Sách bây giờ không còn hộ nghèo.
Ngày càng nhiều gia đình trở nên khá giả.
Nhân dân hiện nay là nghe tiếng nói của Đảng, sự vận động hướng dẫn của nhà nước và dân của Buôn Sách của chúng tôi nói riêng.
Và Lê Giang của chúng tôi nói chung là sự tiến bộ hiện nay là càng ngày càng phát triển và càng ngày càng tiến bộ.
Họ nhắm mục đích là đưa lên mục tiêu là xóa được cái đói, giảm được cái nghèo.
Nếu mà đi trực tiếp tại các cái địa bàn, các thôn buôn, xuống trực tiếp vào.
Quan sát cái đời sống kinh tế, văn hóa của người dân thì chúng ta thấy rất là rõ những cái tiến bộ như thế này.
Bởi vì về cơ sở hạ tầng, về hệ thống là giáo dục, chăm sóc sức khỏe y tế.
Rồi thụ hưởng những cái điều kiện thụ hưởng văn hóa của người dân thì đều nâng cao, được nâng cao rất là rõ rệt.
Và những cái sự phát triển này nó thể hiện rất rõ qua thống kê của các cơ quan chức năng.
Kể cả không những cơ quan chức năng của Việt Nam mà.
Của cả một số các tổ chức phi chính phủ, các tổ chức nước ngoài, người ta cũng thừa nhận.
Cái vấn đề như vậy. Buôn làng Tây Nguyên chuẩn bị bước vào một mùa xuân mới với những bản hòa tấu rộn rã, mang âm hưởng đặc trưng của Đại Ngàn.
Từ những chính sách ưu việt của Đảng, Nhà nước đang được triển khai tới từng buôn làng.
Một cái Tết đủ đầy đang đến gần với đồng bào các dân tộc thiểu số trên cao nguyên này.
Thưa quý vị, sự thay đổi tích cực về đời sống của đồng bào ở những buôn làng, đồng bào dân tộc thiểu số.
Sau những chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước mà chúng tôi vừa đề cập chính là minh chứng không thể phủ nhận.
Điều đó khẳng định sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với đời sống của nhân dân.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số qua những quyết sách cụ thể.
Còn với các thế lực thù địch, việc xuyên tạc chính sách của Đảng, lôi kéo đồng bào nhằm tạo sự mâu thuẫn.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc là một trong những mưu đồ nguy hiểm. Nó cần được nhận diện và ngăn chặn kịp thời.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi cũng là chương trình cuối cùng trước khi bước sang năm mới Quý Mão 2000.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chúc quý vị khán giả, những người đã luôn đồng hành với chương trình, một năm mới an khang, hạnh phúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.